Ngoài việc được xuất khẩu ra thị trường ngoài nước, nông sản nước ta còn có kênh tiêu thụ trong nước tại các siêu thị hay nhà bán lẻ.
Dù số lượng nông sản của thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ tại các siêu thị hiện nay không đáng kể so với sản lượng tại các vùng trồng.
Nhưng đây vẫn là kênh tiêu thụ quan trọng để xây dựng thương hiệu cho nông sản Việt Nam.
Hội thảo thuận lợi khó khăn trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, giải pháp xây dựng thương hiệu hàng hóa đưa vào hệ thống bán lẻ thành phố.
Sẽ giúp cho nông dân thành phố tiêu thụ sản phẩm hiệu quả hơn.
Hội thảo là cơ hội để các bên liên quan, gồm cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp phân phối bán lẻ, hợp tác xã nông nghiệp.
Cùng nhau trao đổi thảo luận về hiện trạng sản xuất và tiêu thụ hàng hóa vào hệ thống bán lẻ thành phố.
Thuận lợi và khó khăn, giải pháp nâng cao thương hiệu hàng hóa để đưa vào hệ thống bán lẻ thành phố.
Các tiêu chuẩn để đưa thương hiệu hàng hóa vào hệ thống siêu thị, làm thế nào đưa hàng hóa vào hệ thống siêu thị.
Tiến tới hợp tác tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp ngày một hiệu quả hơn.
Với chương trình hỗ trợ xây dựng thương hiệu, tiêu thụ nông sản sẽ giúp cho các trang trại gia đình, hợp tác xã.
Và các tổ hợp tác xã nông nghiệp của tp hcm có cơ hội giới thiệu, quảng bá sản phẩm nông nghiệp chủ lực của thành phố.
Giao lưu, trao đổi kinh nghiệm trong quá trình sản xuất, kinh doanh và tiêu thụ sản phẩm.